Lễ hội nhảy lửa của người Pà Thẻn huyện Hòa Bình.
Được tổ chức sau cái vụ mùa của đồng bào Pà Thẻn được thu hoạch xong.
Nó mang một cái ý nghĩa rất là tốt đẹp.
Với mục đích là bảo tồn cái văn hóa truyền thống dân tộc của người Pà Thẻn trên địa bàn huyện Quang Bình.
Ngoài ra thì một cái ý nghĩa rất là quan trọng.
Đó là tạ ơn trời đất, tạ ơn các thần linh, các vị thần.
Mà được người Pà Thẻn rất là coi trọng.
Đã cho người Pà Thẻn có một cái cuộc sống ấm no, hạnh phúc.
Và có một cái mùa màng là bội thu cho người Pà Thẻn.
Một cái ý nghĩa nữa đó là tạo cái sự gắn kết cho cộng đồng của người Pà Thẻn.
Có cái sự gắn kết cộng đồng và có cái tình tương thân tương ái.
Giống như là cái truyền thống của người Việt Nam chúng ta.
Cũng như nhiều dân tộc khác, người Pà Thẻn quan niệm.
Đất có thổ công, sông có hà bá.
Do đó trước khi tổ chức lễ hội.
Thầy Mo sẽ đem lễ vật tới.
Dâng lên các đấng thần linh tại ngôi nhà truyền thống của bản làng để báo cáo.
Lễ vật dâng cúng thần linh thường là rượu, xôi nhiều màu.
Và các bộ phận đầy đủ của một con lợn.
Đây là một trong những lễ cúng quan trọng không thể thiếu.
Thể hiện tinh thần uống nước nhớ nguồn của người Bà Thẻn.
Đối với các vị thần linh cai quản mảnh đất.
Mà họ đã sinh sống qua bao thế hệ.
Đối với người Pà Thẻn, dường như những lễ hội đều mang đậm nét văn hóa phương Đông.
Vừa thể hiện tính cộng đồng.
Vừa mang ý nghĩa tâm linh sâu sắc.
Vậy nên, trong khuôn khổ lễ hội nhảy lửa.
Ta còn bắt gặp những nghi lễ vô cùng thú vị.
Và kỳ bí như lễ kéo chày.
Lễ kéo chày này thì theo các cái già làng kể lại.
Thì phải là những người mà giỏi về võ công.
Tức là các cái nghệ nhân mà phải giỏi về võ công thì mới tham gia được.
Bởi vì là.
Cái người thầy.
Người thầy cúng kéo chày này thì là rất là cao siêu, đã yểm một cái lời thần chú nào đó vào cái cây gậy này và cây gậy này nhấc bổng lên.
Thì phải những người mà giỏi về võ công thì mới có khả năng là cho giữ cái gậy này để chạm xuống đất được.
Còn bình thường như người bình thường của chúng ta thì khi mà tham gia cái trò chơi này thì cái cây gậy cứ nhấc bổng lên, vì chúng ta không có võ công nên là không thể hạ cái gậy đấy xuống được.
Lễ kéo chày được biết tới là dịp để tất cả các thanh niên trai tráng trong bản vui đùa thư giãn sau mỗi vụ mùa bội thu.
Trước khi bắt đầu lễ kéo chày, thầy Mo phải lên rừng tìm một thân cây thẳng dài khoảng.

Tương ứng với cực dương, nghĩa là thiên.
Đầu dưới ứng với cực âm là địa.
Là nghi lễ thể hiện sức mạnh nên người cầm trịch cho lễ kéo chày cũng phải là một thầy mo giỏi.
Khi thầy Mo cầm tay vào chiếc chày, xoay đi xoay lại mấy vòng và niệm thần chú.
Cùng đó, hai thanh niên người Pà Thẻn trai tráng khỏe mạnh ôm chặt chày ở tư thế đối ngược nhau.
Vừa xoay chày, thầy Mo vừa đọc thần chú.
Chiếc chày tự xoay và nâng lên khỏi mặt đất.
Mặc dù hai thanh niên ra sức kéo xuống cũng không thể kéo được.
Lúc này hàng chục thanh niên trai tráng trong bản cùng nhau kéo chày xuống nhưng cũng không kéo nổi.
Chỉ khi nào có người bịt tay vào đầu trên.
hoặc dưới của chiếc chày.
Thì chiếc chày mới chạm đất.
Khi đó lễ kéo chày kết thúc.
Chỉ giữ để cho nó đừng có lên nhưng mà không giữ được nữa.
Phải cố dìn xuống nhưng mà không dìn được, nó vẫn phải kéo lên.
Có người giải thích rằng hai người chơi lúc đầu ôm chày trong tư thế đối diện nhau.
Cũng biểu hiện cho hai thái cực khác nhau.
Mà người Pà Thẻn gọi đó là hai con trâu húc nhau mãi không rời.
Như vậy là trên, dưới và các bên được cân bằng.
Và khi âm dương được cân bằng sẽ tạo ra cho chày một sức mạnh phi thường mà nhiều người kéo không xuống.
Dù lý do là gì thì sự huyền bí kỳ diệu đó cũng làm cho lễ kéo chày luôn trở nên hấp dẫn.
Thu hút được nhiều người tham gia.
Trong những ngày lễ hội, lễ kéo chày có thể diễn ra bất cứ lúc nào nếu có nhiều người tham dự nhằm tôn vinh sức mạnh, sự dẻo dai của những thanh niên trong bản. Vụ mùa bội thu cùng lúc cầu mong thần linh ban cho mình ấm no, hạnh phúc. Nghi lễ độc đáo thu hút du khách.
Còn lễ nhảy lửa chỉ thực sự diễn ra đầy thiêng liêng.
Lúc trời đã về đêm và mặt trăng đã vươn lên khỏi những dãy núi xa xa.

Một đống lửa lớn được đốt lên rừng rực cháy sáng cả một khoảng sân làng và thầy cúng tiến hành làm lễ.
Thời gian làm lễ kéo dài khoảng 2 giờ đồng hồ trước khi lễ hội nhảy lửa được bắt đầu.
Lễ vật cúng tế gồm có một bát hương, một chiếc đàn sắt, một con gà, 10 chén rượu và tiền giấy.
Khi thầy Mo gõ vào đàn làm lễ cúng, từng thanh niên sẽ ngồi đối diện với thầy Mo.
Đó chính là lúc nhập đồng cho người nhảy lửa.
Những người một khi đã được nhập đồng nhảy vào đống lửa thì thường không có cảm giác bỏng rát hay sợ hãi gì.
Đã gọi thần linh đến đây rồi, mình thần linh ngồi lên trên bàn.
Thế là ngồi ở trên bàn á, thì bây giờ nếu người nào đi gõ thì cứ cầm cái que đấy gõ vào cái đàn đấy thì phải nhập lên.
Đấy cũng là nhờ được là cầm vào gõ là nó nhận này.
Sau khi nó nhờ nó cứ như ngựa người bắt đầu sốt rét ấy, nó cứ cái tâm hồn của mình nó cứ run run run run.
Thế là cái lông tơ của mình nó cứ nổi lên hết.
Thế là nhợt rồi.
Thì lúc nhập vào thì chả biết gì thì nhìn không thấy gì nữa.
Nhìn người xung quanh đấy chả thấy ai cả.
Nó chỉ thấy một ánh sáng ở đấy thôi.
Nó chỉ thích vào đi đống lửa đấy.
Hoặc là lúc đấy nhìn không thấy đống lửa, nó chỉ thấy ánh sáng bé bé thôi.
Nó chỉ thích vào cái chỗ ánh sáng đấy.
Đấy, nhìn như bàn tay là vẫn thế thôi, không có biết gì cả. Người Pà Thẻn tin rằng bất cứ người.
Dân Pà Thẻn nào cũng có thể nhảy vào lửa, miễn là thầy Mo đã cúng và nhập.
thấy cái gì không biết không biết
nó chỉ thấy một cái cái đèn chân của nó
người pha thẻn tin rằng bất cứ người dân pha thẻn nào cũng có thể nhảy vào lửa